Xin kính chào và mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ tuyên án đối với bị cáo Tất Thành Cang.
Cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Tề Trí Dũng, cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Và các đồng phạm trong vụ án liên quan đến sai phạm phát hành 9 triệu cổ phần của Sadeco cho công ty Nguyễn Kim.
Trong phiên xét xử vào ngày hôm qua, khi các bị cáo được nói lời sau cùng trước khi tòa nghị án.
Bị cáo Tất Thành Cang nhiều lần bật khóc. Cựu Phó Bí thư Thành ủy thừa nhận vụ án xảy ra có liên quan đến mình.
Nhưng sai phạm nằm ngoài suy nghĩ và mong muốn.
Bị cáo nhận trách nhiệm với tư cách là Phó Bí thư thường trực đã thiếu kiểm tra khi chủ trì họp.
Không phát hiện kịp thời tờ trình 12A là giả mạo.
Nói lời sau cùng, ông Tề Trí Dũng và các đồng phạm cho biết rất ăn năn về hành vi của mình.
Xin tòa giảm án thấp nhất để có thể sớm trở về với gia đình.
Liên quan đến vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại trạm thu phí IC14.
Đường cao tốc Nội Bài Lào Cai, Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã tiếp tục khởi tố.
Bắt tạm giam bị can Nguyễn Văn Trường trú tại tỉnh Hòa Bình.
Là bị can thứ 18 bị khởi tố trong quá trình điều tra mở rộng vụ án.
Kết quả điều tra ban đầu xác định trong thời gian từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Nguyễn Văn Trường nguyên là trưởng phòng giám sát nội bộ, nay là đội trưởng đội vận hành số 1.
Thuộc Công ty Cổ phần Dịch vụ Đường cao tốc Việt Nam VECS đã cấu kết bàn bạc với bị can Nguyễn Văn Hưng.
Nguyên đội trưởng đội thu phí trạm thu phí IC 14 đã bị bắt tạm giam vào ngày 4 tháng 4.
Bị can Nguyễn Văn Hưng chỉ đạo cấp dưới cho các xe chở hàng quá khổ quá tải.
Được mua vé tham gia lưu thông trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai trái quy định, thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng.
Thu tiền an ninh của các tàu vận tải, bốn đối tượng là Vũ Hữu Thứ, tên gọi khác là Đen.
Trú tại thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh, Vũ Đình Phượng, Lục Quốc Minh cùng chú tại thành phố Cẩm Phả.
Và Trần Văn Chuyên trú tại thị xã Quảng Yên vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cẩm Phả.
Tỉnh Quảng Ninh ra quyết định khởi tố bắt tạm giam về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Kết quả điều tra ban đầu xác định từ năm 2021 cho đến nay, hàng ngày bốn đối tượng trên thay phiên nhau sử dụng đò gỗ.
Đi thu tiền an ninh trật tự của các tàu vận tải ra vào cảng km 6 thành phố Cẩm Phả.
Với mức tiền từ 100.000 đến 200.000 đồng một tàu.
Nếu tàu nào không nộp sẽ bị các đối tượng đe dọa trộm tài sản, hủy hoại tài sản của các tàu.
Theo ước tính ban đầu, có đến hàng nghìn lượt các tàu vận tải đã bị các đối tượng cưỡng đoạt tài sản với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cẩm Phả đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi phạm tội của 4 đối tượng trên để xử lý theo đúng quy định.
Vào chiều ngày hôm qua tại khu vực lòng hồ Thủy điện Hòa Bình thuộc địa phận bảng Bắc Ban, xã Bắc Phong, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Phù Yên đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Mùa A Nủ.
Tại xã Tân Hợp, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ tăng vật gồm 3 bánh heroin, 6.000 viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật khác có liên quan.
Quá trình bắt giữ, đối tượng đã lợi dụng địa hình sông nước, ném tang vật và nhảy xuống dòng sông hòng tẩu thoát.
Hai cán bộ công an huyện đã lao theo đối tượng.
Sau khi bơi đuổi theo khoảng hơn 50 mét và vật lộn giữa dòng sông, lực lượng công an đã khống chế được đối tượng, thu giữ tăng vật và đưa vào bờ.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Văn Hải, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại thôn Cẩm Hoàn, xã Thanh Sơn, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng về tội cướp tài sản.
Đối tượng này cao 1m60 và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Còn về tội cướp giật tài sản, công an huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Phú Cường, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nguyệt Áng 1, xã Thái Sơn.
Huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Vũ Quốc Huy, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn 4, xã Tam Hưng, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của cơ quan.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.